Ngày hôm nay, Việt Nam có tổng cộng 4.597 ca ghi nhận trong nước và 1.489 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay đã lên đến 3.027 ca.
Hôm nay tại đầu cầu trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã chủ trì cuộc họp trực tuyến.
Với lãnh đạo tỉnh Bắc Giang và tỉnh Bắc Ninh về công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Khi mà dịch bệnh đang có nguy cơ lây lan mạnh tại các khu công nghiệp của hai địa phương này.
Thủ tướng yêu cầu các cấp ủy Đảng, chính quyền của hai địa phương.
Phải phân công và thống nhất về chỉ đạo cách làm, tổ chức thực hiện trong phòng chống dịch covid mười chín.
Người đứng đầu phải chịu trách nhiệm với quyết định của mình trong phòng chống dịch.
Các bộ ngành liên quan cần phối hợp với các địa phương tổ chức các tổ công tác thường trực tại các địa phương.
Các địa phương lân cận với hai tỉnh Bắc Ninh và Bắc Giang cần căn cứ khả năng cụ thể.
Để hỗ trợ giúp đỡ hai địa phương này trong phòng chống dịch.
Cũng trong ngày hôm nay, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã quyết định gỡ bỏ phong tỏa cách ly.
Một đoạn đường Ngô Quyền, khu phố 2, phường Xuân Thanh, thành phố Long Khánh.
Đây là khu vực nơi ở của bệnh nhân số 2999.
Cụ thể, từ 12 h 30 phút cùng ngày, ngành chức năng tỉnh Đồng Nai và thành phố Long Khánh.
Đã tiến hành gỡ bỏ phong tỏa cách ly từ điểm đầu số nhà 258 đường Ngô Quyền.
Đến điểm cuối tại số nhà 222 đường Ngô Quyền, khu phố 2, phường Xuân Thanh, thành phố Long Khánh.
Đây là khu vực nơi ở của bệnh nhân số 2999.
Sau khi gỡ bỏ phong tỏa, người dân sinh sống trong khu vực rất vui mừng, phấn khởi.
Sau 21 ngày bị cách ly.
Tại cửa khẩu quốc tế Thanh Thủy, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang, ngày hôm nay.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Hà Giang phối hợp với đồn biên phòng Thanh Thủy.
Tiến hành thủ tục trao trả 18 người mang quốc tịch Trung Quốc cho cơ quan chức năng phía Trung Quốc.
Số người Trung Quốc này có độ tuổi từ 19 đến 36 đã nhập cảnh trái phép.
Qua biên giới đường bộ vào Việt Nam và cư trú tại các tỉnh thành phố.
Tuy nhiên đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ và đưa vào khu cách ly y tế.
Để phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Sau khi hết thời hạn cách ly, đã được công an tỉnh Hà Giang tiến hành trao trả cho phía công an Trung Quốc.
Theo cơ chế hợp tác về phòng chống tội phạm giữa Công an tỉnh Hà Giang Việt Nam.
Với Cục Công an Châu Văn Sơn, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.
Một vụ án giết người vừa xảy ra tại ấp Tân Xuân, xã Tân Phú, huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Nạn nhân gồm người mẹ sinh năm 1982 và con gái sinh năm 2013.
Cụ thể, 0 giờ ngày 26 tháng 5, do mâu thuẫn vợ chồng.
Nguyễn Văn Hoàng sinh năm 1982 là chồng của nạn nhân.
Đã dùng dao Thái Lan đâm chết vợ và con gái ruột của mình.
Sau khi gây án, Hoàng đã dùng dao tự đâm vào người để tự tử nhưng không thành.
Quá trình xác minh ban đầu, cơ quan công an xác định nguyên nhân dẫn đến án mạng trên.
Là do mâu thuẫn trong việc tiền bạc giữa Hoàng và vợ.